Thưa quý vị, ngày hôm nay, ngay sau kỳ nghỉ Tết, nhiều địa phương sẽ mở cửa trường học đón học sinh trở lại.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, bắt đầu từ ngày hôm nay cho phép trẻ thuộc khối mầm non từ lớp 1 đến lớp 6 đến trường.
Trên tinh thần tự nguyện của phụ huynh.
Đồng thời học sinh từ khối 7 đến khối 12 sẽ tiếp tục đến trường học trực tiếp như là thời gian trước Tết.
Tại Đà Nẵng, học sinh học viên từ lớp 7 đến lớp 12 các trường trung tâm sẽ đi học trực tiếp từ ngày hôm nay.
Tại Bắc Giang, Nghệ An, học sinh các cấp cũng sẽ trở lại trường học.
Trong khi đó, tỉnh Kiên Giang cho phép học sinh lớp 7 đến lớp 12 ở vùng xanh và vùng vàng đến trường học trực tiếp từ ngày hôm nay.